Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vừa có ý kiến chỉ đạo Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Tổng cục Hải quan, Tổng cục Quản lý Thị trường xử lý nghiêm tập thể cá nhân liên quan đến vụ buôn lậu tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Theo đó, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, các đơn vị nghiệp vụ và Công an tỉnh Lạng Sơn khẩn trương điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của các bị can trong vụ án buôn lậu vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới xảy ra tại huyện Cao Lộc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Tổng cục Hải quan, Tổng cục Quản lý Thị trường cần tăng cường công tác quản lý cán bộ, kiểm điểm, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định, đẩy mạnh kiểm tra, kiểm soát địa bàn.
Ngày 14 tháng 12 năm 2018, tại địa bàn xã Cao Lầu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 24 đối tượng đang vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Tang vật gồm 2 ô tô tải biển kiểm soát nước ngoài, 5 ô tô tải biển kiểm soát Việt Nam cùng khoảng 70 tấn hàng nhập lậu được chứa trong các bao tải.